các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Luận điều tra bổ sung, theo nội dung của vụ án, từ năm 2009 đến ngày 26 tháng 7 năm 2013, Tráng A Tàng cùng đồng phạm đã thực hiện 13 lần mua bán trái phép 1.791 bánh heroin và 553 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã làm rõ bị can Giàng A Nhà là anh vợ của Tàng.
Cùng đồng phạm đã 6 lần mua bán trái phép 390 bánh heroin và 80 viên ma túy tổng hợp.